Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành thông báo về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội, cập nhật đến 9 giờ ngày 4 tháng 2.
Cụ thể, theo bảng đánh giá cấp độ dịch của toàn bộ 579 xã, phường, thị trấn của thành phố Hà Nội thì có 541 xã, phường ở cấp độ 1, 29 đơn vị ở cấp độ 2, 9 đơn vị ở cấp độ 3 và không có đơn vị nào ở cấp độ 4.
Với 9 xã phường thị trấn được đánh giá cấp độ dịch ở mức cấp độ 3, phân bố theo các quận huyện thị xã như sau.
Huyện Trương Mỹ có 3 xã gồm Đông Phương Yên, Phú Nghĩa và Trung Hòa.
Quận Đống Đa có hai phường là Khâm Thiên và Quốc Tử Giám.
Quận Hà Đông có phường Vạn Phúc.
Huyện Mê Linh có xã Tri Đông.
Quận Nam Từ Liêm có phường Xuân Phương và huyện Quốc Oai có xã Đại Thành.